Hơn 2 năm nay, công trình cấp nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn thị trấn Đắc Rô Ve, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum bị hư hỏng.
Nguồn nước từ công trình đưa về cho người dân dùng chưa qua xử lý, không bảo đảm vệ sinh.
Nhất là về mùa mưa, nước rất đục. Tình trạng này đang gây ra rất nhiều bức xúc cho người dân.
Thời gian gần đây, gia đình bà Lương Thị Vóc và hàng chục hộ dân khác ở thôn 1, thị trấn Đắc Rờ Ve, huyện Con Rẫy.
Phải đào thêm giếng để lấy nước sinh hoạt vì nguồn nước từ công trình đưa về cho người dân sử dụng không bảo đảm vệ sinh.
Nước lúc nào cũng đục ngầu nên người dân không thể sử dụng. Mưa xuống là nó đục, còn nếu mà nắng thì nước cũng tạo điều kiện để lọc, lọc lấy nước sạch để dùng thôi. Chứ còn ăn bây giờ nước này cũng không đảm bảo. Nguyện vọng dân ở đây yêu cầu các cơ quan chức năng là có kinh phí giúp đỡ để nghiên cứu lại cái nguồn nước sạch cho dân uống. Chứ uống kiểu này chắc chết thôi, bệnh nhiều lắm. Rửa cũng không được nữa, hay mưa xuống là coi như không có nước dùng.
Đại diện Ban Quản lý Công trình nước sinh hoạt thị trấn Đắc Rờ Ve cho biết, công trình cấp nước cho thị trấn Đắc Rờ Ve, huyện Con Rẫy là công trình nước tự chảy.
Do rừng đầu nguồn bị mất dần nên sau mỗi trận mưa, đất, bùn chảy xuống khe suối làm cho nguồn nước bị đục.
Nước đục nên người dân chỉ dùng để tưới cây vì giá rất rẻ, chỉ 800 đồng một mét khối.
Ủy ban nhân dân huyện đã đầu tư cho công trình này sửa chữa.
Khoảng 2 tỷ 250 triệu đồng.
Các hạng mục gồm có là xây dựng bể chứa, bể lọc và sửa chữa lại cái đường ống cấp nước hiện tại đã bị xuống cấp.
Dự kiến sẽ đến tháng 12 năm 2018 thì sẽ hoàn thành để đảm bảo nguồn nước cho nhân dân trên thị trấn sử dụng an toàn.
Công trình cấp nước sinh hoạt thị trấn Đắc Rờ Ve, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum được xây dựng từ năm 2004.
Đây là công trình nước.
Tự chảy có công suất 400 m khối một ngày đêm, cung cấp nước cho trên 600 hộ dân với hơn 3.000 người dân của năm thôn thuộc thị trấn Đắk Rờ Ve.
Hiện tại bể phản ứng kết hợp lắng và bể lọc không hoạt động.
Trước thực trạng này, huyện Con Rẫy cần sớm có phương án cấp nước sạch cho người dân để bảo đảm vệ sinh.
Nhất là mùa mưa nước rất đục làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân ở nơi đây.